Vào ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang một vụ đánh bạc bằng hình thức đá gà qua mạng internet.
Một đối tượng có liên quan đã bị tạm giữ cùng với số tiền gần 41 triệu đồng.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận tụ điểm đá gà qua mạng này là do Nguyễn Thành Khang và Hồ Nhật Minh.
Cùng chú tại xã Tân Phú, huyện Châu Thành đứng ra tổ chức.
Được sự đồng ý của ông Toàn, hàng ngày Khang và Minh đã đến nhà ông này.
Sau đó truy cập vào các trang mạng đá gà trực tuyến để các con bạc tham gia đặt cược.
Tụ điểm đánh bạc này hoạt động được gần 2 tháng thì bị phát hiện, bắt quả tang.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Với thủ đoạn là đặt in các tờ rơi quảng cáo trên các trang trắng đen, in màu hoặc là các visit có số điện thoại.
Với nội dung là cho vay trả góp.
Có tiền trong ngày hay là cho vay trả góp không cần phải thế chấp.
Sau đó thì dán trên các trụ đèn giao thông hoặc là cột điện đường để quảng cáo.
Vì rất nhiều những lý do khác nhau, trên 200 người đã phải vay với lãi suất siêu cao.
Và đứng trước nguy cơ là không có khả năng trả nợ cũng như trang trải cuộc sống.
Trước tình hình đó, công an thành phố Quảng Ngãi đã ra quân triệt phá hai ổ nhóm.
Chuyên hoạt động tín dụng đen liên tỉnh này, bắt và xử lý nhiều đối tượng.
Vì không có tài sản để tín chấp ngân hàng.
Một nạn nhân ở phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi đã vay của một nhóm đối tượng ngoài tỉnh.
Với số tiền 5 triệu đồng.
Theo đó, mỗi ngày bà sẽ phải trả cho nhóm này 200.000 đồng.
Trong khoảng thời hạn 31 ngày phải hoàn trả hoàn toàn số tiền gốc.
Với nghề bán bún vỉa hè, nhưng mỗi ngày bà phải trả cho nhóm này 200.000 đồng.
Nên việc nuôi sống bản thân, lo cho gia đình, cho con cái ăn học từng ngày.
Đối với bà là điều rất khó khăn. Ở đây thì ba con ngân hàng nhưng mà đều vẫn biết là con, nhưng mà ra ngân hàng thì mình phải có giấy tờ nhà đồ đầy đủ mới vay gì mà do mình cũng không có.
Không chỉ riêng người phụ nữ trên.
Mà có đến trên 200 người dân khác cũng đã vay tiền của nhóm đối tượng ở ngoài tỉnh.
Với lãi suất rất cao.
Có trường hợp phải trả lãi gần 2 triệu đồng một ngày.
Trước tình hình đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Tiến hành mở rộng công tác trinh sát điều tra.
Qua đó đã bắt hai ổ nhóm chuyên hoạt động tín dụng đen.
Cho người dân vay với lãi suất cao.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng đã thành khẩn.
Khai về hành vi phạm tội của mình.
Nhóm này hoạt động cho một số ông chủ ở Hải Phòng, Hải Dương, Ninh Bình và Hà Nội.
Ở quê này em đang nghĩ là em mới đi làm về ở quê là chưa có việc thì anh em mà bỏ vào đây làm.
Cái ngày này em vào em biết là làm cái này là em hối hận, em biết là em sai rồi.
Theo nhóm này đã cho vay hàng tỷ đồng với lãi suất cao quá mức quy định.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, thì hai nhóm này cho vay với lãi suất thỏa thuận bằng miệng.
Giao động từ 244% một năm đến 365% một năm.
Tâm lý của người dân là cần cấp số tiền.
Để giải quyết những cái vấn đề cấp bách trong cuộc sống như là chữa bệnh cho con.
Lo cho con học hành.
Vì thế mà họ đã hướng đến vay tiền của nhóm tín dụng đen.
Một bộ phận của nhân dân là đam mê các trò chơi thắng thua bằng tiền như là sóc đĩa.
Cờ bạc, các hình thức máy bắn cá thắng thua bằng tiền.
Dẫn đến là họ cần tiền để gỡ lại tiền đã thua.
Công an tp Quảng Ngãi đã xử lý hành chính 4 nhóm.
Với 10 đối tượng vi phạm pháp luật về giải tờ rơi.
Xử lý hình sự 4 nhóm 7 đối tượng về hành vi cho vay nặng lãi.
Đa phần các nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen đều ở các tỉnh phía Bắc vào.
Việc công an thành phố Quảng Ngãi triệt phá các ổ nhóm hoạt động tín dụng đen.
Đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, như đã phản ánh, vụ hỏa hoạn xảy ra vào khoảng 23 giờ đêm ngày 13 tháng 7.
Tại chợ trung tâm của thị trấn Ea Ca, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Đã nhanh chóng thiêu dụi 45 kiosk.
Thiệt hại ước tính hàng chục tỷ đồng của người dân.
2 ngày sau vụ cháy kinh hoàng tại đây, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Đắk Lắk đã gặp gỡ các tiểu thương và người dân sống xung quanh chợ.
Để tìm hiểu thêm về nguyên nhân, diễn biến của vụ việc đau lòng này.
Gia đình ông Nguyễn Anh Tường đã buôn bán tại chợ thị trấn Ia Ca này 19 năm nay.
Gia đình ông có một kiosk, một kho hàng hóa và một lô chợ trời.
Nhưng chỉ sau 2 tiếng đồng hồ, trận hỏa hoạn đã thiêu dụi hoàn toàn.
Gia đình ông thiệt hại khoảng 1 tỷ đồng. Vợ chồng tôi đang có một cái lô tiêu thương ngay chỗ này.
Hoàn toàn là có khả năng là trên dưới 1 tỷ vài tỷ gì đó, có lô 2 lô 3 lô kho của tôi. Nhưng mà thật chế tế để nói là tôi rất cảm ơn có bên thứ nhất là bên chữa cháy, thứ nhì là bên công an, thứ ba nữa là bên lực lượng dân quân tại chỗ. Nếu không có thì còn thiệt hại đến tiểu thương rất nhiều và rất nhiều nữa. Chứ không phải là bây giờ cứ bà con cứ nói là không có nước, không có nước là không phải đâu, cái là bức xúc được. Tôi đã đọc cái tờ báo đó là xe không có nước rồi xe này nọ, cái đó là hoàn toàn sai sự thật. Tôi đã chứng kiến chiếc xe đầu tiên điều đến, đứng đây xỏ dây xuống có nước đàng hoàng. Ông Phan Văn Trung, nhà ông ở sát chợ thị trấn Ia Ca, lúc mới xảy ra cháy.
Ông Trung xác định ngôi nhà của mình cũng sẽ bị thiêu rụi hoàn toàn.
Vì lửa từ các gian hàng đã lan qua cửa sổ, thiêu cháy một số thứ của gia đình ông.
Tuy nhiên, rất may lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn đã tích cực chữa cháy.
Nên ngôi nhà của ông Trung không bị cháy lan. Người dân.
Chúng tôi thì cái việc mà cháy mất mát của bà con nó lớn lao như vậy, chúng tôi cũng đau lòng.
Nhưng mà để nói cho nó công bằng là kịp thời.
Và với cái vai trò của coi như là lực lượng tại chỗ và phòng cháy chữa cháy làm như vậy là quá đẹp.
Cái trận chiến này tôi nghĩ là quá thành công.
Chúng tôi thì dùng mạng cho nên chúng tôi cũng được đọc là có một vài thông tin.
Thì người ta tác nghiệp nói nó không đúng sự thật.
Về cái điểm thứ nhất là xe của công an huyện lên chiếc đầu tiên không có nước là cái này tôi khẳng định và đồng thời.
Dân dân xung quanh ở tổ dân phố 3A khẳng định là có nước.
Nếu mà các anh mà cần cần cần thiết là cụ thể thì về ở các hộ dân xung quanh.
Nếu mà tác nghiệp cụ thể phản ánh là thực tế thì chúng tôi sẽ cho camera.
Và nó biểu hiện giờ ngày tại đây luôn.
Xe vô lúc nào, nước có hay không thì nó biểu hiện.
Cho nên nói như vậy thì chúng tôi cũng không chấp nhận, người dân chúng tôi không chấp nhận.
Vụ hỏa hoạn vừa xảy ra thiêu rụi hoàn toàn 45 gian hàng trị giá hàng chục tỷ đồng.
Của các tiểu thương trên tổng diện tích 1.500 m hai.
Hiện công an huyện Iak đang tích cực phối hợp với công an tỉnh Đắk Lắk.
Khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ hỏa hoạn.
Ủy ban nhân dân huyện Ia Ca cũng đang có hướng để hỗ trợ, hướng dẫn.
Giúp bà con tiểu thương sớm quay lại hoạt động buôn bán bình thường.
Vụ cháy tiếp tục rung lên lời cảnh báo cho tất cả mọi người.
Cần có ý thức chấp hành nghiêm các quy định về đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đó là không cơi nới, chất hàng hóa, lấn chiếm khu vực quy định.
Đặc biệt là hết sức cẩn trọng với chuyện sử dụng điện, lửa trong khu vực chợ.
Không đốt nhang đèn, câu móc dây điện chằng chịt trong các kiosk.
Quầy hàng để phòng ngừa sự cố đáng tiếc xảy ra, để rồi một người bất cẩn.
Một người vô ý mà cả chợ phải lãnh hậu quả trắng tay như thế này.
Tiếp theo là thông tin cập nhật đáng chú ý về cơn bão trên Biển Đông, cơn bão số 2.
Vào 13 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên vùng biển Đông Bắc của đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 tới 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 giờ ngày 18 tháng 7, vị trí tâm bão vào khoảng 23,0 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông ngay trên vùng biển phía đông Đài Loan.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Tức là từ 60 tới 90 km một giờ, giật cấp 11.
Cảnh báo do ảnh hưởng của hoàn lưu phía tây cơn bão.
Ở vùng biển Đông Bắc Biển Đông có mưa, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Đặc biệt cần lưu ý trong chiều tối và đêm nay.
Có khả năng hình thành áp thấp nhiệt đới hoặc bão ngay trên khu vực Biển Đông.
Và có diễn biến phức tạp.
Cần lưu ý trong các bản tin dự báo, cảnh báo tiếp theo.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão trên khu vực Đông Bắc Biển Đông cấp 3.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong ngày và đêm nay, trên các vùng biển từ Bình Thuận đến Kiên Giang.
Vịnh Thái Lan và khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau và các khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có gió Tây Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Biển động, cấp độ rủi ro thiên tai do gió mạnh cấp 1.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Trọng Cầm, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn An Trinh, xã Mỹ Hiệp, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Về hai tội giết người và cướp tài sản.
Phạm hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tham ô tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế tham nhũng buôn lậu, công an tỉnh Bình Định.
Là đối tượng Đinh Phương Nam, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại 68 Nguyễn Văn Đinh, thôn Gia Chiểu 1.
Thị trấn Tăng Bạt Hổ, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Còn về tội trốn tránh nghĩa vụ quân sự, công an huyện Tuy Phước của tỉnh Bình Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lâm Thanh Sang, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tuân Lễ, xã Phước Hiệp, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.